Xin kính chào quý vị khán giả.
Mở đầu bản tin 113 online ngày hôm nay là những thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế cho biết đến nay đã có hơn 1,22 triệu ca mắc COVID-19 được khỏi bệnh.
Và trong số các ca đang điều trị thì có hơn 7.760 bệnh nhân nặng.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.636.455 ca mắc COVID-19.
Và có một tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trong vòng 14 ngày qua, đó chính là tỉnh Bắc Kạn.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là gần 145 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là gần 77 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 65 triệu liều.
Tiêm mũi 3 tức là tiêm bổ sung, tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Abdala là hơn 2 triệu liều.
Trong khi đó, Ủy ban nhân dân quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội vừa thông báo số 1412 TBUBND.
về việc điều chỉnh các biện pháp hành vi phòng covid mười chín
Tương ứng với cấp độ 3 để phòng chống dịch covid 19.
Trong đó thì yêu cầu 13 phường trên địa bàn từ ngày 25 tháng 12 thực hiện nghiêm thông báo này.
Hạn chế các hoạt động hội họp, sự kiện tập trung trên 20 người trong vòng một phòng.
Không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học và bệnh viện.
Dừng các hoạt động nghi lễ tôn giáo.
Tạm dừng hoạt động đối với một số dịch vụ như là karaoke, quán bar, massage.
Cơ sở cung cấp dịch vụ internet, trò chơi điện tử, phòng tập gym, câu lạc bộ bia.
Đối với các dịch vụ nhà hàng, quán ăn uống không phục vụ tại chỗ.
Chỉ bán hàng mang về và đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Cấm các hoạt động kinh doanh buôn bán tại các chợ cóc, chợ tạm.
Các cơ sở lưu trú chỉ được phép hoạt động không quá 50% công suất.
Xin được chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Sáng ngày 26 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Phúc Hậu.
Tức là Hậu Gà, Nguyễn Trí Hải và Châu Thái Duy về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào tối ngày 12 tháng 12, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại khu vực huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang có nhiều đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Nên đồng chí Trung tá Nguyễn Phú Cường, trưởng công an xã Kiến An.
Đã triển khai lực lượng đến địa điểm như tin báo để vây bắt.
Khi đến hiện trường, các đối tượng này bỏ chạy.
Lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Nhơn.
Và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan tới việc đánh bạc.
Thấy Nhơn bị bắt, Hậu, Hải và Duy cùng với một số người gần đó chạy lại giằng co.
xô đẩy đồng chí Cường và lực lượng đang làm nhiệm vụ để cho Nhơn chạy thoát thân.
Lợi dụng đêm tối, một số đối tượng còn lại ở xung quanh khu vực.
Tiếp tục có những lời lẽ thô tục, hành hung đồng chí Cường và lực lượng làm nhiệm vụ.
Vụ việc được lắng xuống khi lực lượng công an huyện đến hiện trường giải tán đám đông.
Đồng thời mời các đối tượng liên quan về cơ quan để làm việc.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2024.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Con Tum.
Vừa bắt giữ thành công một đối tượng vận chuyển gần 2 kg ma túy.
Cụ thể vào khoảng 20 h 15 phút ngày 23 tháng 12, trên địa bàn thành phố Con Tum.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Con Tum.
Phối hợp với công an huyện Ngọc Hồi đã phát hiện hai thanh niên.
Mặc áo khoác màu đen đi trên xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra hành chính và khám xét trên người một đối tượng.
Lực lượng công an đã thu được hai bịch ni lông nghi là ma túy.
Cùng với một khẩu súng màu đen và 5 viên đạn.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận là Trần Long Vũ sinh năm 2003.
Và Lê Ngọc Vinh sinh năm 1992, cùng chú tại thành phố Con Tum.
Hai bịch ni lông không màu có chứa chất tinh thể màu rắn trắng nghi là ma túy.
Vinh thừa nhận vận chuyển thuê số ma túy trên.
Cho một người đàn ông ở Gia Lai với số tiền công là 100 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Lợi dụng lúc nhà người dân vắng người, đối tượng là Nông Văn Báo.
Đã đột nhập vào nhà trộm cắp 60 triệu đồng.
Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đã bắt khẩn cấp đối tượng Nông Văn Báo.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào chiều ngày 22 tháng 12, Công an huyện Tràng Định nhận được tin báo.
Của anh Triệu Minh Khánh trú tại huyện Tràng Định.
Về việc bị mất trộm một số tiền lớn.
Công an huyện Tràng Định đã nhanh chóng tìm ra thủ phạm là Nông Văn Báo.
Chỉ sau 1 giờ đồng hồ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai từng qua nhà anh.
Nhiều lần nên biết trong nhà có tài sản giá trị.
Vào khoảng 13 h ngày 22 tháng 12, Báo thấy nhà vắng người.
Nên đã cậy cửa đột nhập vào, mở tủ lục lọi, lấy trộm hơn 60 triệu đồng.
Sau đó đi trả nợ và mua sắm đồ dùng cá nhân.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở và phối hợp xác minh.
Những nơi mà đối tượng tiêu thụ tài sản.
Công an huyện đã thu hồi số tiền là hơn 54 triệu đồng.
Thưa quý vị và các đồng chí, thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Thời gian qua, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã điều tra và triệt phá nhiều nhóm tội phạm nguy hiểm.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn dân cư.
Sau đây là ghi nhận tại thành phố Nha Trang.
Đây là số hung khí, vũ khí nguy.
Được công an thành phố Nha Trang thu giữ.
Trong quá trình điều tra một vụ gây dối đánh nhau.
Tại đường Ngô Đến, phường Vĩnh Phước.
Giữa hai nhóm thanh niên.
Vào lúc gần 1 giờ sáng ngày 12 tháng 12.
Công an thành phố Nha Trang qua truy xét.
Đã xác định và tiến hành làm việc.
Với các đối tượng tham gia vụ việc.
Để củng cố hồ sơ xử lý.
Còn đây là nhóm đối tượng gây ra liên tiếp.
Hai vụ cướp tài sản trong đêm 15 tháng mười hai.
Ở thành phố Nha Trang.
Lựa chọn những con hẻm vắng, khung giờ khuya.
Ít người đi lại.
Nhóm đối tượng dùng kéo nhọn khống chế, uy hiếp.
Rồi gây ra hai vụ cướp tài sản.
Tại phường Phước Hải và Tân Lập.
Đến lúc 2 giờ sáng ngày 20 tháng 12 năm 2000.
Thì lực lượng trinh sát đã xác định được.
Nhóm đối tượng tham gia cái vụ cướp.
Ở trên địa bàn Tân Lập.
Lực lượng trinh sát đã tiến hành truy bắt.
Bốn đối tượng này đã thừa nhận.
Nội dung cái vụ cướp là vào lúc.
19 giờ.
Bốn đối tượng này không có tiền tiêu xài.
Bàn cái kế hoạch đi cướp tài sản.
Anh Học chở bốn đối tượng này về đến đầu.
Hẻm Hương Điền, phường Phước Hải, Nha Trang.
Đối tượng Khôi có dùng kéo.
Kề vào cổ anh học.
Để cho ba đối tượng còn lại.
Chạy lại để cướp một cái xe máy.
Và số tiền là 2.700.000 đồng.
Đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Được công an thành phố Nha Trang thực hiện.
Từ ngày 15 tháng 12.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Sau gần 2 tuần ra quân tập trung thực hiện.
Các đội nghiệp vụ của công an thành phố.
Phối hợp với công an các xã phường.
Đã phá thành công một chuyên án.
Điều tra làm rõ 4 vụ phạm pháp hình sự.
Xảy ra trên địa bàn.
Phát hiện bắt giữ ba vụ.
Sáu đối tượng phạm tội về ma túy.
Công tác tuần tra vũ trang đảm bảo.
Khép kín địa bàn được tập trung đẩy mạnh.
Bên cạnh đó, công an cơ sở tăng cường tuyên truyền.
vận động cho nhân dân.
Các biện pháp phòng ngừa tội phạm.
Củng cố lực lượng đảm bảo an ninh trật tự.
Ở các khu dân cư.
Thì có thể nói là.
Trong thời gian thực hiện mệnh lệnh từ 5 ngày.
Từ ngày 15 đến 20 tháng 12.
Thì lực lượng công an thành phố Nha Trang cũng đã.
Triệt phá một số nhóm đối tượng.
Trong đó có một nhóm đối tượng gồm 3 đối tượng.
Tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Và hai nhóm đối tượng là cướp tài sản.
Và gây rối trật tự công cộng thì gọi vào.
Với tinh thần đó thì lực lượng công an thành phố Nha Trang.
Sẽ tiếp tục phát huy.
Và chỉ đạo.
Các công tác nghiệp vụ.
Kết hợp với công tác tuần tra trinh sát.
Và lực lượng tuần tra công khai.
Sẽ tuần tra xử lý.
Dứt điểm các vụ việc gây rối trật tự công cộng.
Đảm bảo an ninh trật tự cho người dân.
Thời điểm cuối năm.
Lại do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Hoạt động của một số loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm xâm hại tài sản.
Như trộm cắp, cướp giật, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thường có xu hướng gia tăng.
Lực lượng công an thành phố Nha Trang.
Nhất là công an ở địa bàn cơ sở.
Sẽ tăng cường tối đa các biện pháp.
Vừa tổ chức đấu tranh chấn áp.
Vừa thực hiện tốt các mặt công tác phòng ngừa.
Nâng cao ý thức tự phòng, tự quản cho nhân dân.
Nhất là thời điểm mà Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.